Tại buổi lễ. Dự buổi lễ còn có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Thường trực Hội đồng Tư vấn Đặc xá, Trưởng ban chỉ đạo về đặc xá của Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Thanh Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Thái Nguyên.
Cùng dự còn có các đồng chí đại diện các cơ quan của Văn phòng Chính phủ, đại diện các đơn vị của Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và các cơ quan có liên quan.
Tại buổi lễ, đại diện trại giam Phú Sơn 4 đã công bố quyết định đặc xá năm 2021 của Chủ tịch nước cho 68 phạm nhân của trại được đặc xá lần này.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh và Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng đã trao giấy chứng nhận đặc xá cho các phạm nhân.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh chúc mừng các phạm nhân được đặc xá trong năm 2021.
Phó Thủ tướng Chính phủ cho biết đây là đợt đặc xá lần thứ 8 từ sau khi có luật đặc xá năm 2007.
Đợt đặc xá đầu tiên sau khi luật đặc xá sửa đổi năm 2018 có hiệu lực.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương, căn dặn các phạm nhân được đặc xá lần này, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh, đặc xá chỉ là bước khởi đầu cho con đường hướng thiện.
Trước mắt, các anh chị còn nhiều thử thách khó khăn. Bên cạnh đó là sự cám dỗ, lôi kéo, xúi giục, thậm chí đe dọa của người xấu kẻ ác.
Nhưng những gì các anh chị đã phấn đấu.
Học tập, lao động, cải tạo, tiến bộ ở trại giam. Tôi tin tưởng rằng các anh chị sẽ vượt qua và sẽ tự tin, vững vàng hơn trong cuộc sống để thực sự trở thành người lương thiện, xây dựng đời sống ổn định, gia đình đầm ấm, hạnh phúc và dứt khoát không tái phạm tội, vi phạm pháp luật.
Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh cũng đánh giá cao và biểu dương những thành tích của đội ngũ cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát.
Quản lý trại giam đã làm tốt công tác giáo dục, quản lý phạm nhân, đồng thời tin tưởng rằng lực lượng cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng sẽ tiếp tục phát huy, lập nhiều thành tích hơn nữa trong thời gian tới.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, cơ quan thường trực Hội đồng tư vấn đặc xá, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng gửi lời cảm ơn sự quan tâm chỉ đạo kịp thời, sâu sát của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, cá nhân đồng chí Chủ tịch nước, đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các bộ, ban ngành địa phương và sự tích cực chủ động, trách nhiệm của các tổ thẩm định liên ngành, các tổ chuyên viên giúp việc các thành viên Hội đồng tư vấn đặc xá, sự phối hợp hiệu quả của cấp ủy, chính quyền, công an.
Đã góp phần thực hiện thắng lợi công tác đặc xá năm 2021. Ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao sự cố gắng nỗ lực của công an các đơn vị địa phương, các cơ sở giam giữ, trong đó có trại giam Phú Sơn 4, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, trong điều kiện gặp nhiều khó khăn thách thức do đại dịch COVID-19, nhưng các đơn vị đã hết sức mình để lựa chọn những phạm nhân đủ điều kiện đề nghị đặc xá, đảm bảo công khai, minh bạch, dân chủ, khách quan và đúng pháp luật.

Tôi chỉ mong sao mình sống có ích cho gia đình và xã hội.
Ba phạm nhân tại trại giam được nhận quyết định đặc xá dịp này sống ở nhiều địa phương trong cả nước.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh, họ không được người thân tới đón như thường lệ.
Thay vào đó, năm nay trại giam trực tiếp tổ chức đưa người được đặc xá trở về địa phương với gia đình.
Em cũng rất là vui và cảm ơn trại giam đã nhiệt tình và cho xe đưa đón chúng em trong mùa dịch này.
Đưa đón chúng em về tận địa phương.
Thuận tiện cho anh em công việc đi lại để phòng tránh dịch bệnh.
Theo chỉ đạo của Bộ thì Công an Hà Nội sẽ trực tiếp đến nhận cái số được đặc xá của Hà Nội.
Còn một số các tỉnh ví dụ như Hòa Bình, Sơn La, Phú Thọ, Yên Bái.
Đơn vị tổ chức hai tuyến xe đi để đưa toàn bộ số đó về tới địa phương để bàn giao cho công an địa phương.
Thế thì để đảm bảo cho vấn đề này thì từ cán bộ đến phạm nhân vẫn xác định là đi trên đường.
Là không được dừng nghỉ đâu, cho nên là cái công tác hậu cần.
Đòi hỏi rất là tỉ mỉ.
Cho nên là ban giám thị đã chỉ đạo toàn bộ các bộ phận liên quan.
Chuẩn bị đầy đủ hậu cần từ đồ ăn, thức uống để đảm bảo trên đường.
Rời xa cánh cửa trại giam, những con người từng lầm lỡ.
Nay chính thức trở về vòng tay yêu thương của gia đình và xã hội.
Họ sẽ viết tiếp những trang mới của cuộc đời bằng tất cả niềm tin hướng thiện.